Chuyên gia y tế cho rằng việc phân biệt về mặt hành chính trong triển khai cách ly F1 tại nhà ở Hà Nội là thiếu căn cứ khoa học và chưa phù hợp với thực tiễn.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Những quy định liên quan địa giới hành chính như của thủ đô là không phù hợp với hướng dẫn chung từ Bộ Y tế và Chính phủ.
Những quy định này là thiếu căn cứ khoa học và có thể sẽ ảnh hưởng tới hàng triệu người dân sống trên địa bàn bốn quận trên, Phó giáo sư Hùng nói.
Theo vị chuyên gia này, quy định cách ly F1 tại nhà sẽ là phù hợp nếu được đưa ra dựa trên điều kiện về cơ sở vật chất, đảm bảo cách ly của từng gia đình.
Trên thực tế, nhiều gia đình tại bốn quận kể trên hoàn toàn đủ điều kiện như hướng dẫn của Bộ Y tế, gồm phòng riêng, nhà vệ sinh khép kín, người chăm sóc.
Ông khẳng định với những người này, chúng ta cần trao cho họ quyền và trách nhiệm thực hiện các quy định chung.
Không thể loại họ ra khỏi các chính sách của xã hội.
Về nguy cơ trong khu dân cư đông đúc, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng lây nhiễm chỉ có thể xảy ra khi có tiếp xúc gần.
Việc tổ chức cách ly F1 tại nhà luôn phải bảo đảm để người trong cùng gia đình không bị lây nhiễm virus.
Khi làm đúng hướng dẫn và tuân thủ quy định phòng dịch, SARS-CoV-2 sẽ không thể lây lan sang nhà hàng xóm hay khu dân cư xung quanh.
Khả năng lây lan virus sang các hộ xung quanh trong khu trung cư càng ít xảy ra do đặc tính cao tầng, thông khí tốt và có hệ thống giám sát từ ban quản lý, bảo vệ, camera.
Nếu lo người dân không tuân thủ quy định, chúng ta phải tập trung giải quyết bằng các hướng dẫn, tổ chức giám sát, chứ không thể áp dụng các biện pháp cảm tính.
Việc đưa ra quy định dựa trên địa giới hành chính như hiện nay là đi ngược với mong muốn cũng như trách nhiệm của người dân.
Bản thân hướng dẫn của Bộ Y tế cũng không phân biệt thành phố hay nông thôn, nội thành hay ngoại thành trong việc cách ly F1 tại nhà, Phó giáo sư Hùng kết luận.
Tại phiên họp trực tuyến Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố với các sở ngành quận huyện thị xã chiều qua, ngày 20 tháng 11.
Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong cho biết, thành phố đã thống nhất quan điểm không cách ly F1 tại nhà ở quận lõi gồm Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Các quận huyện còn lại căn cứ và hướng dẫn của Sở Y tế xây dựng các phương án với F1, gồm có cách ly tập trung tại cơ sở lưu trú hoặc tại nhà.
Đặc biệt, Phó Bí thư Hà Nội giao Bộ Tư lệnh Thủ đô chịu trách nhiệm về công tác cách ly tập trung F1 ở 4 quận Hoàn Kiếm, Ba Đình, Đống Đa và Hai Bà Trưng.
Phó Bí thư Hà Nội yêu cầu chỉ cách ly tại nhà khi đã nghiên cứu kỹ và có tiêu chuẩn cụ thể đáp ứng đủ điều kiện.
Theo vị lãnh đạo này, bốn quận lõi của Hà Nội này có mật độ đông dân cư, có nhiều cơ quan chính trị, hành chính nên mới không cho cách ly F1 tại nhà.
Quyết định này đã được tính toán cân nhắc kỹ lưỡng, chứ không tự nhiên thành phố lại đưa ra yêu cầu này.
Còn theo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch COVID-19 tính đến ngày 19 tháng 11, quận Hoàn Kiếm hiện tại đang trong cấp độ 1.
Số ca mắc cộng đồng trong 14 ngày qua là 14.
Quận Ba Đình thuộc cấp độ 2, số ca mắc cộng đồng trong 14 ngày qua là 46.
Quận Đống Đa thuộc cấp độ 2, số ca mắc cộng đồng trong 14 ngày qua là 43.
Quận Hai Bà Trưng thuộc cấp độ 2, số ca mắc cộng đồng trong 14 ngày qua là 43.
Nêu quan điểm về vấn đề này, chuyên gia y tế, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng.
Hiện nay thành phố đã thực hiện cách ly F1 tại nhà, việc này đã nhận được sự đồng tình và hưởng ứng của người dân.
Tuy nhiên, bốn quận lõi của Hà Nội chưa áp dụng chủ trương này bởi vẫn phải cách ly tập trung.
Do đó, thời gian tới, thành phố có thể rà soát.
Nghiên cứu các điều kiện phù hợp để F1 tại các quận này có thể cách ly F1 tại nhà.
Việc này sẽ đúng với hướng dẫn của Bộ Y tế, giảm áp lực cho hệ thống y tế công cộng, đảm bảo quyền lợi của người dân.
Theo ông Nga, mật độ dân cư và lý do khác sẽ không ảnh hưởng đến việc cách ly F1 tại nhà.
Cơ chế dịch bệnh chỉ lây lan khi không đeo khẩu trang, không tuân thủ quy định 2 mét, không tuân thủ quy định 5K của Bộ Y tế.
Nếu mỗi gia đình đáp ứng đủ điều kiện theo quy định của Bộ Y tế thì có thể cách ly tại nhà.
Bởi khi cách ly tại nhà họ sẽ có phòng tách biệt với khu sinh hoạt của gia đình, có nhà vệ sinh, nhà tắm riêng, không ra khỏi nhà, không tiếp xúc với thành viên khác trong gia đình, khai báo y tế hàng ngày.
Liên quan đến cách ly các trường hợp F1, theo Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết, Sở đã có văn bản hướng dẫn về cách ly tại nhà, hướng dẫn chính quyền địa phương, tổ Covid-19 cộng đồng, y tế cơ sở kiểm tra, rà soát.
Theo đó sẽ tổ chức cách ly F1 tại nhà nếu đủ điều kiện hoặc tại cơ sở lưu trú hoặc cách ly tập trung.
Hiện tại thành phố đang cách ly 7.793 trường hợp là các F1 và người nhập cảnh tại 25 cơ sở cách ly tập trung.
Việc cách ly tại nhà cũng sẽ giảm gánh nặng cho cơ quan y tế khi số lượng F, F1 tăng.
Thông tin tiếp theo, trong đánh giá cấp độ dịch mới nhất của Hà Nội, quận Nam Từ Liêm và huyện Gia Lâm có tỷ lệ ca mắc COVID-19 ngoài cộng đồng cao nhất trong 14 ngày qua, điểm nóng Phú Đô xuống còn cấp độ 3.
Mức độ dịch trên địa bàn thành phố Hà Nội được.
Công bố với các tiêu chí về tỷ lệ mắc mới tại cộng đồng trên dân số trên thời gian và tiêu chí về độ bao phủ vaccine như sau.
Thành phố Hà Nội ở cấp độ 2 với 941 ca mắc COVID-19 ở cộng đồng trong 14 ngày qua. Bốn quận huyện ở cấp độ 1 là Ba Vì, Đan Phượng, Ứng Hòa và Hoàn Kiếm.
Quận quận huyện thị xã ở cấp độ 2 lần lượt là Ba Đình, Bắc Từ Liêm, Cầu Giấy, Chương Mỹ, Đông Anh, Đống Đa, Gia Lâm, Hà Đông, Hai Bà Trưng, Hoài Đức, Hoàng Mai.
Long Biên, Mê Linh, Mỹ Đức, Nam Từ Liêm, Phú Xuyên, Phú Thọ, Quốc Oai, Sóc Sơn, Sơn Tây, Tây Hồ, Thạch Thất, Thanh Oai, Thanh Trì, Thanh Xuân và Thường Tín.
Trong đó, Nam Từ Liêm có số ca mắc COVID-19 ngoài cộng đồng trong 14 ngày qua là 166 ca, với tỷ lệ số ca mắc ngoài cộng đồng trên 100.000 dân trong một tuần cao nhất là 29.
Gia Lâm đứng thứ hai với 100 ca mắc ngoài cộng đồng.
Ở cấp độ xã phường có 477 đơn vị ở cấp độ.
1, 99 cấp độ 2, cấp 3 là 3 đơn vị và không có xã phường nào ở cấp độ 4.
Trong vòng 14 ngày gần đây, có 3 xã phường ghi nhận nhiều ca bệnh trong cộng đồng, gồm có phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, xã Phù Đổng, huyện Gia Lâm, xã Yên Thường, huyện Gia Lâm.
Đánh giá cấp độ dịch cụ thể của ba xã phường như sau.
Phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm từ cấp độ 4 xuống cấp độ 3 với 115 ca mắc ngoài cộng đồng trong 14 ngày qua, trên tổng số dân là 15.
với tỷ lệ ba trăm sáu mươi chín ca mắc
369 ca mắc ngoài cộng đồng trên 100 dân trong một tuần.
Hai xã còn lại ở cấp độ 3 là xã Phù Đổng, huyện Gia Lâm với 21 ca mắc covid mười chín trên 14.086 dân.
Và xã Yên Thường, huyện Gia Lâm với 23 ca mắc trên 18.486 dân.
Tỷ lệ người từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng covid mười chín là chín mươi ba.
Đã đạt tỷ lệ tối thiểu là 70.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín là bảy mươi hai.
Chưa đạt tỷ lệ tối thiểu là 80.
Đã rõ việc công bố ca tử vong là do báo cáo muộn chứ không phải là không thông báo.
Vì thế rất mong bà con và người dân đặt niềm tin vào hệ thống y tế, đồng lòng cùng chính phủ chống dịch.
Quay lại với thủ đô Hà Nội, mới đây, theo Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội Nguyễn Văn Phong.
Trong những ngày tới, tình hình dịch bệnh sẽ diễn biến phức tạp.
Sở Y tế và các đơn vị đã sẵn sàng xây dựng kịch bản khi có 100.000 ca bệnh.
Và chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Đến nay có 30 trên 30 quận huyện thị xã đã xây dựng.
Phê duyệt kế hoạch phương án triển khai trạm y tế lưu động tại 508 xã, phường, thị trấn.
Dự kiến mỗi thôn xóm, cụm dân cư phải có một địa điểm sẵn sàng đáp ứng công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Theo Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà nhận định.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 tiếp tục tăng với nhiều ổ dịch.
Do đó, một số quận huyện có các ổ dịch cần tăng cường hơn nữa các giải pháp phòng chống dịch.
Thần tốc truy vết các ca bệnh và trường hợp liên quan.
Trong công tác tiêm chủng, mặc dù tỷ lệ tiêm chủng của thành phố ở mức cao.
Song các quận huyện cần đẩy nhanh tốc độ tiêm mũi hai cho người trên 50 tuổi.
Giám đốc Sở Y tế cho biết, ngay khi nhận được vaccine từ Bộ Y tế.
Sở Y tế đã phân bổ kịp thời tới các quận huyện.
Hiện tại thành phố đã chuẩn bị kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em.
Và sẵn sàng triển khai khi vaccine được phân bổ.
Liên quan đến cách ly các trường hợp F1.
Theo Giám đốc Sở Y tế Trần Thị Nhị Hà cho biết.
Trước đây các trường hợp F1 cách ly tập trung.
Nhưng hiện nay, công tác cách ly F1 sẽ linh hoạt hơn cho phù hợp với tình hình thực tế.
Sở Y tế cũng đã có văn bản hướng dẫn về cách ly tại nhà.
Hướng dẫn chính quyền địa phương tổ covid mười chín cộng đồng.
Y tế cơ sở kiểm tra rà soát.
Dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đáng sắp tới.
Do đó, thành phố đã giao cho Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản.
Khi có 100 ca bệnh và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Phó Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Phong cho biết.
Hà Nội đã thống nhất quan điểm.
Trừ bốn quận lõi không cách ly tập trung F1 tại nhà.
Các quận huyện còn lại căn cứ vào hướng dẫn của Sở Y tế, xây dựng phương án đối với F1.
Trước tiên là cách ly tập trung. Phương án hai.
Hoặc cách ly tại nhà.
Theo đồng chí Nguyễn Văn Phong.
Nếu xuất hiện 30 ca bệnh trở lên.
Thành phố sẽ chia ra bốn cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể tại bệnh viện thành phố là cấp độ 1.
Bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ hai.
Trung tâm y tế xã phường thị trấn là cấp độ ba.
Cấp độ 4 là khi đã quá tải điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế nghiên cứu thí điểm điều trị f thể nhẹ tại nhà.
Phó Bí thư khẳng định phải có bốn cấp độ và chuẩn bị chú đáo cho mọi tình huống.